Dù điều kiện sống của xã hội đã và đang có nhiều biến đổi mạnh mẽ, nhưng những người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay vẫn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức để hướng tới một cuộc sống hòa nhập thực sự.
Và một trong những giải pháp giúp cho cộng đồng và xã hội tạo thêm nghị lực sống cho người khuyết tật tại Việt Nam là tăng cường trợ giúp các thiết bị đào tạo nghề và kỹ năng mềm cho người khuyết tật.
Ngày hôm nay, Trung tâm Hạt mầm ước mơ, một dự án nằm trong chương trình hỗ trợ độc lập tài chính cho thanh niên khuyết tật ở Việt Nam, nhộn nhịp hơn thường lệ.
Chiếc máy tính đã qua sử dụng, được làm sạch, lắp lại những bộ phận thiết yếu và cài đặt hệ điều hành mới đã được trao tới tận tay những người có nhu cầu sử dụng để học tập và đào tạo nghề nơi đây.
Theo nghiên cứu của IBS thuộc Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA, thì việc tái sử dụng một chiếc máy tính như thế này có thể tiết kiệm cùng lúc 1,5 tấn nước sạch, 240 kg nhiên liệu và 22 kg chất kim loại.
Vì vậy, việc trao những chiếc máy tính này tới những người khuyết tật không chỉ giải quyết vấn đề thu hẹp khoảng cách số tại Việt Nam mà còn góp phần không nhỏ vào công tác bảo vệ môi trường.
Trung tâm Hạt mầm ước mơ là trung tâm được thành lập trong khuôn khổ dự án hỗ trợ.
Thanh niên khuyết tật Việt Nam tự chủ về kinh tế. Đây cũng là cơ sở đào tạo nghề và các kỹ năng mềm cho thanh niên khuyết tật, góp phần không nhỏ trong việc giảm bớt khoảng cách giàu nghèo, tăng sự hòa nhập xã hội cho thanh niên khuyết tật tại Việt Nam.
Sự chung tay góp sức cùng trung tâm Hạt Mầm Ước Mơ ngày hôm nay không chỉ góp phần giúp cho những người khuyết tật có một môi trường học tập tốt hơn, mà còn cho thấy sự bình đẳng giữa người khuyết tật và người không khuyết tật. 비장애인들과 똑같은 IT를 활용한 전문적인 일을 할 수 있다라고 하는 것을 보여주는 것입니다. 게다가
Công nghệ thông tin có thể dành cho tất cả mọi người.
Và việc sử dụng những chiếc máy tính tái chế như thế này không chỉ giúp có một môi trường học tập tốt hơn cho các bạn thanh niên khuyết tật tại đây, mà còn có thể cho thấy một giải pháp vừa tiết kiệm kinh phí lại vừa góp phần bảo vệ môi trường.
Đào tạo nghề, giải quyết việc làm và dạy các kỹ năng mềm cho người khuyết tật là một trong những chính sách an sinh xã hội mang tính nhân văn.
Bởi đây là cần câu giúp người khuyết tật có thể tìm được một công việc ổn định và có một nguồn thu nhập ổn định.
Bên cạnh đó, các hoạt động này cũng góp phần tạo tâm lý lạc quan, giúp người khuyết tật vươn lên trong cuộc sống, tự tin, hòa nhập cộng đồng.